Sau khi cho ý kiến về việc xử lý số kinh phí Tổng cục Thuế đã tạm ứng để thực hiện chính sách tinh giản biên chế từ năm 2012 trở về trước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 vốn nước ngoài cho tỉnh Bình Thuận.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp